Ngay sau thông tin tập đoàn Tân Hoàng Minh tự nguyện đơn phương chấm dứt hợp đồng mua bán đấu giá tài sản lô đất.
Đã trúng tại lô đất có diện tích 10.060 m2 với giá là 24.500 tỷ đồng.
Tương ứng 2,45 tỷ đồng một mét vuông ở khu đô thị mới Thủ Thiêm, thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Đã thu hút sự chú ý của dư luận.
Những động thái này đã ảnh hưởng tiêu cực lớn tới thị trường bất động sản.
Đồng thời gây khó cho việc đấu giá của các doanh nghiệp khác sau này.